Tại Hà Nội đã diễn ra lễ vinh danh con cháu vua Hùng toàn cầu 2000.
Buổi lễ được kết nối trực tuyến từ 10 điểm cầu ở 10 quốc gia, đại diện cho năm châu lục.
Đây là hoạt động góp phần khơi dậy cảm xúc tự tôn, tự hào dân tộc.
Ở hầu hết các thế hệ kiều bào nước ta ở nước ngoài.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, lễ vinh danh lần này được tổ chức trực tuyến.
Với 10 điểm cầu của 10 quốc gia thuộc năm châu lục.
Ban tổ chức cũng đã trao giải cuộc thi Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu.
Trao huy chương Đại sứ thiện chí, sứ giả ngày giỗ tổ Việt Nam toàn cầu.
Và vinh danh 18 tập thể cơ quan báo chí, 18 nhà báo với thành tích hỗ trợ ban dự án.
Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu, lan tỏa giá trị và phẩm hạnh dân tộc Việt Nam.
Đến đông đảo công chúng, đồng bào, kiều bào và bạn bè quốc tế.
Sau 5 năm vận động và triển khai, Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu đã tiếp cận, lan tỏa.
Chạm đến được hàng triệu trái tim, chạm đến được ý thức dân tộc của hầu hết bà con kiều bào.